Một cảnh báo an ninh phát ngày 14 tháng 7 trên trang web của Đại sứ quán Mỹ tại Kiev.
Khuyến cáo các công dân Mỹ vẫn còn ở Ukraine không nên tham dự các cuộc tụ tập đông người.
Đại sứ quán nhấn mạnh rằng tình hình an ninh trên khắp Ukraine tiếp tục bạo lực và không thể đoán trước.
Cảnh báo trên nói rằng công dân Mỹ ở Ukraine không nên dựa vào sự hỗ trợ của chính phủ Mỹ.
Mà thay vào đó, hãy hành động theo kế hoạch dự phòng riêng và phải xây dựng trước kế hoạch này.
Cảnh báo của Mỹ được phát đi vài tiếng đồng hồ sau khi xảy ra một vụ nổ chết người.
Thành phố Vinnytsia miền trung Ukraine vào ngày 14 tháng 7.
Theo Ukraine, cuộc tấn công đã cướp đi sinh mạng của 22 thường dân.
Trong một tuyên bố đưa ra ngày 15 tháng 7, quân đội Nga xác nhận đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa.
Vào một mục tiêu ở Vinnytsia, nhưng phủ nhận đây là một cuộc tấn công có chủ ý nhằm vào dân thường.